Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến đặc biệt nghiêm trọng ở Italia, với tổng số ca tử vong là 4.825 người.
Có nghĩa là tương đương 38,3% tổng số ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới.
Nga và Cuba đã điều động lực lượng quân sự và nhân viên y tế tới giúp quốc gia Nam Âu này đấu tranh với đại dịch.
Bộ trưởng Y tế Cuba đã chủ trì lễ tiễn phái đoàn gồm 52 bác sĩ và y tá lên đường đến Italia.
Đây là những chuyên gia y tế giàu kinh nghiệm của Cuba, những người trước đây từng tham gia chống dịch Ebola ở châu Phi và nhiều chiến dịch y tế quốc tế khác.
Trong khi đó, Nga cũng thông báo bắt đầu điều phi đội máy bay vận tải quân sự đưa 8 lữ hành cơ động gồm lực lượng quân y.
Xe khử trùng đặc biệt và các thiết bị y tế khác tới Italia nhằm giúp đỡ những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do dịch bệnh.